Thưa quý vị, liên quan đến vụ án bé gái 8 tuổi bị người tình của cha đánh tử vong.
Công an quận Bình Thạnh, tp hcm đã chuyển hồ sơ và toàn bộ chứng cứ.
Cho cơ quan cảnh sát điều tra công an tp hcm thụ lý.
Do vụ án xuất hiện nhiều tình tiết mới, dấu hiệu phạm tội đặc biệt nghiêm trọng.
Trước đó, Công an quận Bình Thạnh đã bắt tạm giam Nguyễn Võ Quỳnh Trang.
Về hành vi hành hạ người khác, bắt khẩn cấp Nguyễn Kim Trung Thái là cha của bé gái.
Với cáo buộc tội ngược đãi hoặc hành hạ ông bà, cha mẹ, vợ chồng, con cháu.
Hoặc người có công nuôi dưỡng mình.